Tại Hà Nội, Trung tâm Nam học Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức tổ chức chương trình khám tư vấn và siêu âm miễn phí vô sinh hiếm muộn cho nam giới.
Y học hiện đại ngày càng có nhiều phương pháp, kỹ thuật giúp điều trị, tăng khả năng có con cho những người hiếm muộn.
Không chỉ phụ nữ, tỷ lệ vô sinh hiếm muộn ở nam giới cũng không phải là ít.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến vô sinh ở nam giới như yếu tố tình dục, nhiễm trùng hệ tiết niệu sinh dục.
Những bất thường bẩm sinh, các rối loạn về nội tiết tố hoặc những yếu tố như nghiện rượu, hút thuốc lá.
Tuy nhiên, yếu tố tâm lý và kinh tế hiện vẫn là rào cản lớn khiến các cặp vợ chồng e ngại đi khám và điều trị hiếm muộn. Cái tỷ lệ mà cái vô sinh nam giới thì nó chiếm rất là cao. Có một số nghiên cứu thì thấy là cái tỷ lệ vô sinh nam giới thậm chí tới 40%. Rất nhiều người mà vô sinh hiếm muộn mà không chịu đi chữa, không chịu đi khám.
Hôm nay chúng tôi hướng tới đối tượng là vô sinh hiếm muộn của nam giới, tức là mục đích chương trình ấy là để làm thế nào đó để cho cái người nam giới.
Mà chẳng may có vấn đề về hiếm muộn thì chúng ta có cái cần phải đi khám và điều trị sớm.
Chương trình dự kiến khám, tư vấn và siêu âm miễn phí vô sinh hiếm muộn cho khoảng 100 người.
Ở Việt Nam, tình trạng nam giới phát hiện vô sinh hiếm muộn có chiều hướng tăng.
Tuy nhiên, nếu đi khám sớm và được điều trị kịp thời, khả năng thành công sẽ cao hơn.